Tuy Phước để điều tra về hành vi cướp tài sản. Thời điểm xảy ra vụ cướp, chồng chủ tiệm vàng Kim Hùng là ông Đỗ Văn Hùng và bà Nguyễn Thị Liễu.
Trú tại xã Phước An, huyện Tuy Phước, đang theo dõi trận đấu bóng đá giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Singapore.
Thì Võ Văn Thành cầm búa xông vào đập tủ kính trưng bày nữ trang.
Khi phát hiện sự việc, vợ chồng ông Hùng đã bị hung thủ dùng búa đập vào đầu.
khiến ông Hùng gục ngã trên nền nhà, còn bà Liễu bị thương tích ở vùng đầu.
Nghe nhiều tiếng động mạnh bất thường và tiếng la hét, một số người đang xem bóng đá ở phía đối diện hiệu vàng chạy sang.
Nhưng đã bị kẻ cướp cầm búa đe dọa rồi tẩu thoát.
Nạn nhân đã được người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định ngay trong đêm.
Hơn một giờ truy nóng, các trinh sát hình sự công an huyện Tuy Phước đã bắt giữ Võ Văn Thành.
Nhưng chưa có thông tin về số nữ trang đã bị cướp mất.
Theo Thượng tá Lê Văn Cang, trưởng công an huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Thì nghi can là đối tượng có tiền sử bệnh tâm thần, hiện đang được điều trị ngoại trú.
Xuất phát từ những mâu thuẫn bộc phát, thay vì tìm cách giải quyết một cách tích cực êm thấm.
Thì một số đối tượng lại có cách hành xử tiêu cực, thậm chí dùng hung khí tấn công hạ sát nhau.
Đau lòng hơn, trong nhiều vụ việc, nạn nhân và người gây án lại chính là người thân trong cùng một gia đình.
Dòng tộc, phản ánh tại tỉnh Khánh Hòa.
Ngôi nhà nhỏ ở thôn Đảnh Thạnh, xã Diên.
Lộc, huyện Diên Khánh, nơi vừa xảy ra một vụ án mạng đau lòng.
Nạn nhân là anh Lê Thanh Liêm, 41 tuổi, còn hung thủ gây án là người em trai Lê Tuấn Hải, 39 tuổi.
Mâu thuẫn nảy sinh khi người anh say rượu hỗn hào với mẹ.
Không kiềm chế được, người em dùng dao đâm người anh tử vong tại chỗ. Ông em thì rất là dễ thương, đi làm được đồng nào về thì đưa cho mẹ.
Cháu để nuôi trong gia đình. Cái sự việc nó xảy ra là trong cái lúc là bữa hôm nọ là cũng vào buổi chiều đi nhậu về, nhậu về rồi cái cũng nổi la bà mẹ rồi lên.
Thì ông em ông nằm ở trong buồng, ông nghe ra ông cản ngăn, nhưng mà can ngăn không được rồi vẫn hỗn láo với mẹ.
Thì ông em ở trong nhà mắng chửi bà mẹ thì bức xúc quá.
Ông có cái dao, ông cầm cái dao ông bên thì trong cái tư thế là ông cầm để trước cái bụng.
Thì anh nhào ngoài nhào vào, trúng cái dao bén quá nó đâm thẳng vào trong bụng.
Do mâu thuẫn vợ chồng, người vợ của Trần Quang Vinh, 35 tuổi.
Chú Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận, bỏ ra Nha Trang sống.
Đầu tháng 10, Vinh gửi hai con nhỏ cho bố mẹ rồi ra Nha Trang tìm vợ.
Gặp nhau không giải quyết được mâu thuẫn, Vinh dùng dao hạ sát vợ.
May mắn được cấp cứu kịp thời nên vợ Vinh thoát chết.
Rồi hối tiếc nhiều cái bỏ. Rồi chậm.
Đi tù con cái không ai nuôi.
Do bởi vậy.
Chỉ trong gần 4.
Tháng qua, tại tỉnh Khánh Hòa đã xảy ra 9 vụ án giết người xuất phát từ các nguyên nhân xã hội.
Trong đó có 3 vụ mà nạn nhân và người gây án có mối quan hệ gia đình.
Có những vụ án do mâu thuẫn tích tụ lâu ngày chưa có hướng giải quyết.
Nhưng cũng có những vụ án hậu quả đau lòng đã xảy ra chỉ sau một vài ly rượu chén chú chén anh.
Hay một vài cử chỉ, lời nói không vừa lòng nhau.
Những vụ án giết người thì chủ yếu xuất phát từ nguyên nhân xã hội.
Như là giết người do mâu thuẫn thù tức.
Những mâu thuẫn âm ỉ kéo dài trong nội bộ gia đình.
Như về tranh chấp đất đai, nợ nần tiền bạc, về tình ái.
Hoặc là do những mâu thuẫn tức thời như là va chạm giao thông hay là trong quá trình sử dụng uống rượu bia.
Thì quá trình điều tra một số các vụ án gần đây.
Thì phát sinh trong quá trình sử dụng rượu bia thì từ những anh em thân thiết.
Khi ngồi chung với nhau thì đã quá chén với nhau.
Đã không làm chủ được những hành vi của mình.
Chỉ có những mâu thuẫn nhỏ.
Như sai khác về quan điểm hay cử chỉ lời nói thì cũng có thể lấy hung khí để tấn công nhau.
Những giọt nước mắt hối hận, sự ăn năn, sám hối muộn màng.
Hậu quả đau lòng sẽ không xảy ra nếu những đối tượng này biết kiềm chế cảm xúc.
Suy nghĩ thiệt hơn trước khi hành động.
Phòng ngừa tội phạm giết người từ nguyên nhân xã hội.
Nhất là những vụ án giết người thân cần có nhiều giải pháp.
Trong đó quan trọng nhất chính là môi trường giáo dục, môi trường sống trong mỗi gia đình.
Trạm cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Hiệp thuộc phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng.
Đang điều tra làm rõ về danh tính hai thanh niên điều khiển xe máy bốc đầu, nẹt bô.
Gây náo loạn, nguy hiểm cho người tham gia giao thông trên đèo Hải Vân.
Hai đối tượng là Phạm Thanh Phú 18 tuổi và Nguyễn Thanh Huy 17 tuổi cùng trú tại thành phố Đà Nẵng.
Cả hai khai nhận vào 15 h chiều ngày 1 tháng 12 đã cùng một người nữa điều khiển hai xe máy Exciter và Winner.
Chạy lên quán giải khát cây thông cô đơn trên đèo Hải Vân. Tại đây, hai đối tượng đã sử.
Chạy bốc đầu lên xuống khúc cua gây nguy hiểm cho người đi đường.
Hành vi trên đã được một trong những người ngồi tại quán giải khát ghi lại và đưa lên mạng xã hội.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến sáng ngày 3 tháng 12, tổ công tác xác định được đối tượng.
Tiến hành lập biên bản tạm giữ phương tiện để xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Văn Hậu, 35 tuổi.
Trú tại phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh và Trần Trung Đức, 31 tuổi, trú tại quận Ba Đình, thành phố Hà Nội về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh nhận đơn trình báo của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Agtech, khu công nghiệp Quế Võ, thành phố Bắc Ninh về việc khoảng thời gian từ cuối tháng 10 đến ngày 22 tháng 11 năm 2019.
Công ty bị trộm cắp khoảng 50 chiếc mặt đồng hồ Samsung Galaxy, tổng trị giá tài sản khoảng 150 triệu đồng.
Qua công tác điều tra, lực lượng công an xác định thủ phạm.
Là Nguyễn Văn Hậu, trưởng phòng sản xuất của công ty. Tang vật thu giữ là ba chiếc mặt đồng hồ Samsung Galaxy.
Tại cơ quan điều tra, Hậu khai nhận lợi dụng sơ hở trong việc quản lý tài sản của công ty.
Hậu đã lấy trộm gần 300 chiếc mặt đồng hồ Samsung của công ty, trị giá khoảng 600 triệu đồng.
Hậu mang về cho vợ là Nguyễn Thị Đào, 31 tuổi, để bán cho Trần Trung Đức với giá 4 triệu đồng một chiếc mặt đồng hồ, thu lợi hơn 1 tỷ đồng.
Sau đó, Đức giao bán các mặt đồng hồ trên mạng xã hội Facebook với giá gần 5 triệu đồng một chiếc.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Thực hiện quyết định số 48 của Thủ tướng Chính phủ nhằm khuyến khích hoạt động khai thác, nuôi trồng hải sản và dịch vụ khai thác hải sản trên các vùng biển xa.
Nhiều chủ tàu trên địa bàn tỉnh Quảng Nam thời gian qua đã được hỗ trợ tiền nhiên liệu để tham gia chuyến biển, vừa làm kinh tế, vừa góp phần khẳng định chủ quyền trên biển.
Tuy nhiên, trong thực tế đã có không ít chủ tàu lợi dụng chính sách này để trục lợi tiền của nhà nước.
Trong số 20 đối tượng, chủ yếu là chủ tàu ở xã Duy Vinh, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Nam khởi tố vụ án, bắt tạm giam 4 tháng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng chính sách hỗ trợ tàu cá đánh bắt xa bờ để chiếm đoạt tài sản của nhà nước.
bốn đối tượng gồm nguyễn văn a sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
Chú thôn Hội Sơn, xã Duy Nghĩa, Trần Văn Ước sinh năm 1991, Nguyễn Thanh Quang sinh năm một nghìn chín trăm.
Và Phạm Thị Cúc, sinh năm 1978, cùng chú xã Duy Vinh.
Sáu đối tượng còn lại bị cấm đi khỏi nơi cư trú.
Theo kết quả điều tra, từ đầu năm 2019 đến nay, các đối tượng trên không thực hiện việc đánh bắt xa bờ.
Nhưng vẫn làm hồ sơ để chiếm đoạt tiền hỗ trợ nhiên liệu tàu cá đánh bắt xa bờ.
Cụ thể, các đối tượng mở niêm phong máy định vị tầm xa gửi cho các tàu cá đi đánh bắt xa bờ.
Để các tàu này khi đến khu vực vùng khơi có tọa độ được nhà nước quy định hỗ trợ tiền nhiên liệu.
Sau đó nhắn tin gửi về đơn vị chức năng để xác nhận vị trí chuyến đi nhằm làm thủ tục thanh toán hỗ trợ nhiên liệu.
Lợi dụng chính sách hỗ trợ tiền nhiên liệu trong khai thác vùng biển xa, các đối tượng đã trục lợi hơn 3 tỷ đồng.
Đến nay, lực lượng chức năng đã thu hồi trên 2,4 tỷ đồng.
Vụ việc trên cũng là lời cảnh báo, răn đe các đối tượng có ý định lợi dụng chính sách hỗ trợ ngư dân bám biển để trục lợi.
Đồng thời chỉ ra những sơ hở, thiếu sót trong việc thực hiện chính sách nhằm kiến nghị đề xuất chính phủ.
Ban ngành kịp thời sửa đổi, bổ sung, khắc phục, ngăn chặn thất thoát tiền của nhà nước.
Nhảy xuống xe đóng cốp trên cao tốc Hà Nội Bắc Giang đang nườm nượp phương tiện.
Nữ phụ xe chết thảm và còn tạo ra vụ va chạm liên hoàn.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 16 h 40 chiều qua trên cao tốc Hà Nội Bắc Giang, đoạn qua xã Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm.
Chiếc xe khách biển số 98B 02361 chạy tuyến Bắc Giang Hà Nội đang chạy thì dừng trả khách và nữ phụ xe đột ngột nhảy xuống đóng cốp xe.
Quá bất ngờ, xe khách mang biển 37 đi phía sau phanh gấp và bị đâm vào đuôi bởi xe ô tô con phía sau.
Sau đó đến lượt xe con này bị hai xe máy phía sau đâm rồn lại. Vụ va chạm đã khiến nữ phụ xe thiệt mạng.
Một người đi xe máy bị thương. Hiện công an huyện Gia Lâm, Hà Nội đang tiếp tục điều tra.
Thời điểm những tháng cuối năm đang là cao điểm sản xuất tại các khu cụm công nghiệp, các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Nguy cơ cháy nổ bởi vậy cũng tăng cao hơn rất nhiều.
Để chủ động các phương án chữa cháy, huy động lực lượng phương tiện, tăng cường khả năng chỉ huy chiến đấu tại hiện trường.
Vào sáng nay, các lực lượng thuộc Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức diễn tập phương án chữa cháy tại khu công nghiệp Thạch Thất, Quốc Oai, Hà Nội.
Tình huống giả định có tính chất rất phức tạp, đám cháy nhanh chóng phát triển lan ra khu vực lân cận.
Có nhiều nạn nhân mắc kẹt, cần được tiếp cận và giải cứu từ trên cao tòa nhà.
Các lực lượng tham gia diễn tập đã bảo đảm thực hiện đúng với yêu cầu đề ra, quy định về chiến thuật, kỹ thuật chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Ngay khi phát hiện sự cố, lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở đã huy động phương tiện tại chỗ xử lý sự cố, hướng dẫn người thoát nạn.
Đồng thời báo cháy kịp thời cho cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Hàng chục lượt cán bộ chiến sĩ đã khẩn trương có mặt tại hiện trường, tổ chức chữa cháy, cứu các nạn nhân mắc kẹt ra ngoài, bảo đảm an toàn, nhanh chóng.
Thông qua diễn tập, những kinh nghiệm trong công tác nghiệp vụ đã được các đơn vị trực tiếp chiến đấu rút ra.
Đồng thời, lực lượng công an cơ sở cũng kiểm tra tình trạng hoạt động của hệ thống phòng cháy chữa cháy tại chỗ, phát hiện những thiếu sót, kịp thời đề ra biện pháp khắc phục.

Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Mai Trung Tín, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại ấp Hòa Bình 2, xã Hiệp Hòa, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An về tội giết người.
Còn về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bến Lức, tỉnh Long An đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thanh Tuấn, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại 201C khu phố 2, phường 8, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Có sẹo chấm cách 3 cm dưới sau cánh mũi trái.
Và đối tượng Trần Thị Ba, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại ấp 4, xã Long Hậu, huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An, phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m58 và có sẹo chấm cách 3 cm trên sau mép trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.